Vâng thưa quý vị, và tối qua ngày 30 tháng 8, trên tuyến đường Thái Thị Bôi thuộc địa bàn phường Chính Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê vừa tiến hành bắt giữ một nam thiếu niên có hành vi cầm dao đâm hai người trong một ngôi nhà.
Khiến cho những người này bị thương tích nặng.
Đối tượng là Hà Minh Thức, 14 tuổi, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Theo đó vào tối ngày 30 tháng 8, Thức cầm một con dao và một cây kéo ra khỏi nhà.
Khi đến trước số nhà 168 Thái Thị Bôi thì cách nhà đối tượng gần 200 mét, thấy trong nhà có hai người đang ngồi chơi điện thoại.
Thức liền buông lời thách thức. Khi thấy các bị hại thờ ơ trả lời thì Thức cầm dao đâm luôn.
Và nhận được tin báo, công an quận Thanh Khê đã có mặt kịp thời khống chế đối tượng và đưa về trụ sở làm việc.
Được biết, Thức rất ít khi giao tiếp với mọi người, chỉ nhốt mình trong phòng chơi game trong suốt mùa dịch.
Và trong thời gian gần đây, gia đình cho biết là Thức có chơi một số game bạo lực có liên quan đến đâm chém người và cho đến tối qua.
Thì đã bỏ khỏi nhà và cầm theo dao và kéo gây án.
Hiện vụ việc đang được công an quận Thanh Khê củng cố hồ sơ và điều tra làm rõ.